Quân chủ cuối cùng trong lịch sử Việt Nam kéo dài 143 năm.
Từ Hoàng đế Gia Long đến vua Bảo Đại.
Đánh dấu những thăng trầm can qua của đất nước.
Sau khi vua Duy Tân bị bắt đi đày.
Người Pháp cho Nam Triều Tôn Nguyễn Bửu Đảo lên ngôi, lấy hiệu là Khải Định.
Khi đó ông đã 32 tuổi.
Dù là vua, song Khải Định hầu như chẳng có chút quyền lực nào.
Đó là một ông hoàng không giành được thiện cảm của dân chúng.
Khải Định là một ông vua bất lực trong cả đời tư lẫn nghiệp trị quốc.
Dẫu có tới 12 bà vợ, nhưng ông mắc chứng vô sinh.
Đông cung Thái tử Vĩnh Thụy, người con trai duy nhất của vua cũng bị xem là con người khác.
Nguyễn Vĩnh Thụy, tức Bảo Đại, được sinh ra bởi Đức Từ Cung Thái Hậu Hoàng Thị Cúc.
Cuộc đời ông luẩn quẩn với con số 13.
Bảo Đại sinh ngày 22 tháng 10 năm 1900.
Ông lên ngôi năm 13 tuổi.
Với tư cách là vị vua thứ 13 của triều Nguyễn.
Vua ngự trên ngai vàng 13 năm.
Và có cả thảy 13 người con.
Tháng 6 năm 1922.
Vĩnh Thụy được vợ chồng cựu khâm sứ Trung Kỳ.
nhận làm con nuôi.
Và theo học tại trường Lycée Condorcet ở Paris.
Rồi sau đó chuyển qua học ở trường khoa học chính trị Sciences Po danh tiếng.
Sau 10 năm đào tạo ở mẫu quốc.
Bảo Đại cùng triều quan xuống tàu D'Artagnan về nước.
ngày mười một tháng chín năm một nghìn chín trăm hai mươi sáu
Đông cung Thái tử Vĩnh Thụy, tức vua Bảo Đại đăng quang.
Trong con mắt người Pháp, Bảo Đại hào hoa lịch lãm.
Và sành điệu.
Ông săn bắn giỏi.
Lái xe cừ.
Điều khiển cả máy bay.
Khiêu vũ, đánh gôn, chơi quần vợt.
Cái gì cũng tuyệt.
Chỉ có điều ông không biết làm vua.
Suốt cuộc đời.
Hoàng đế nước Nam cứ quẩn quanh.
Thậm chí là dùng đủ mưu mẹo.
Chỉ để thỏa mãn những thú vui vật chất.
Từ chiếc xe hơi, máy bay.
Cho đến khẩu súng săn.
Hay cuốn album bìa da.
Ngày 20 tháng 3 năm 1934.
Bảo Đại kết hôn.
Với con gái một điền chủ Nam Kỳ.
Mang quốc tịch Pháp.
Và theo đạo Thiên Chúa.
Cô gái có tên là.
Mariette James Nguyễn Thị Hào.
Tức Nguyễn Hữu Thị Lan.
Hiệu là Nam Phương Hoàng hậu.
Đó là cuộc hôn nhân.
Do người Pháp sắp đặt.
Nó càng khép chặt vòng cương tỏa.
Mà người Pháp muốn siết chặt lấy Bảo Đại.

chính ông từng thấu nhận
Nhận.
Người Pháp lúc nào cũng muốn tôi ngồi yên một chỗ.

Không cho thân mật với dân.
Nên trong 20 năm trời làm vua.
Tôi ra Bắc một lần.
Vào Nam Kỳ một lần.
Cũng là lướt qua.
Không thấy rõ ràng một điều gì.
Xung quanh tôi họ đặt toàn mật thám.
Tôi rất buồn.
Biết mình không thể làm chi có ích cho đất nước.

Đây là những tư liệu quý giá.
Ghi lại hình ảnh Nguyễn Phúc Bảo Long.
Hoàng thái tử cuối cùng trong lịch sử Việt Nam.

Con trai Bảo Đại, Nguyễn Phúc Bảo Long.
Được thụ phong Hoàng Thái Tử.
khi mới ba tuổi

Buổi lễ có sự góp mặt của cả các quan chức người Pháp.
Vua vận long bào với cặp kính đen.

Trì buổi lễ.
Bảo Đại được xem là vị vua hướng ngoại nhất.
Từ phong cách cho tới quan điểm.

đều bị âu hóa
ông chính là người cho bỏ một số tập tục của các tiên vương
Chính là người cho bỏ một số tập tục của các tiên vương.
Như thần dân không phải quỳ lạy.
Mà có thể ngước nhìn long nhan nhà vua.
Hay mỗi khi vào chầu.
Các quan Tây không phải chắp tay xá lạy.
Mà chỉ bắt tay vua.
Các quan ta cũng không phải quỳ lạy.
Thì khi mà lực lượng cách mạng.

Thì nó có nhiều cái.
thì nó có nhiều trạng thái tâm lý
Đến với cái.
Ông vua này.
Không loại trừ khả năng.
Là cái người là kiên quyết chống lại cách mạng.
Thì chắc chắn.
Nó sẽ có những cái khó khăn.
Chống lại nó có thể ở nhiều mức độ khác nhau.
Chống lại bằng quân sự thì không nhiều lắm.
Vì lúc đó cái tình hình nó cũng không cho phép như vậy đấy.
Nhưng mà biểu thị một cái sự phản ứng nào đó.

Thì cái đó cũng.
Cũng sẽ tạo ra những cái khó khăn nhất định.
Cho cách mạng. Nhưng việc.
Ông ở lại, ông ấy tổ chức.
Cái lễ trao ấn kiếm.
Tức là chính thức trao quyền.
Mà như thế thì nó là.
Một cái biểu tượng là chấm dứt.
Của một cái nền quân chủ hàng nghìn năm.
Cho cái chính quyền mới đấy.
Thì tôi cho cái việc làm là hết sức có ý nghĩa.
Ông đã đi vào lịch sử.
Chỉ bằng một câu nói.
Tôi muốn làm dân một nước tự do.
Hơn là làm vua một nước nô lệ.
Trước đó gần một thế kỷ.
Hai từ độc lập là điều cấm kỵ.
Được nhắc tới. Nhưng kể từ giờ phút đó.
Đất nước Việt Nam đã thật sự.
Được độc lập với đầy đủ ý nghĩa.
Của từ này. Đó là điều mà tôi có thể.
Khẳng định một cách rõ ràng.
Từ vua nước Nam.
Bảo Đại giờ đây trở thành công dân.
Vĩnh Thụy. Ông được Chủ tịch.
Hồ Chí Minh mời làm cố vấn cho.
Chính phủ lâm thời mới thành lập.
Song Bảo Đại đã khước từ.
Những cơ hội mà người đứng đầu.
Nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Đã tạo ra cho ông.
Khước từ cơ hội đi chung đường với.
Cả dân tộc. Khi mà.
Chế độ phong kiến như những cây tầm gửi.
Chỉ sống được nhờ sự nuôi dưỡng.
Của các thế lực ngoại bang.
Thì Mạt Đại Hoàng đế của triều Nguyễn.
Vẫn luôn mơ hồ, tin tưởng.
Và nền độc lập trong khuôn khổ.
Liên Hiệp Phát. Rồi đây.
Sẽ dễ dàng đạt được cùng với.
Các điều kiện vật chất.
Quen hưởng thụ và sung sướng.
Bảo Đại dường như chưa bao giờ nghĩ đến.
Việc đi tìm độc lập bằng con đường.
Nếm mật nằm gai như.
Các bậc tiền bối, Hàm Nghi.
Hay Duy Tân.
Trong chuyến đi cùng phái đoàn chính phủ.
Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Sang Trung Quốc, Bảo Đại đã.
Ở lại nước ngoài.
Cựu trùm mật thám Pháp ở Đông Dương.
Cosio tiếp xúc với Bảo Đại.
Ở Hồng Kông, ngỏ ý mời.
Ông về nước nắm quyền nhằm.
Hình thành nên cái gọi là giải pháp Bảo Đại.
Đó là ý.

Hòng biến âm mưu tái chiếm.
Thuộc địa thành một cuộc nội chiến.
Bản thân Bảo Đại.
Sau này cũng phải thốt lên rằng.
Cái được gọi là giải pháp Bảo Đại.
Hóa ra là giải pháp của người Pháp.
ngày năm tháng sáu năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám
Đã gặp gỡ cao ủy Pháp.
Emily Bollaert ở Vịnh Hạ Long.
Trên chiến hạm.
Bản thỏa ước Hạ Long ra đời.
Mở đường cho Hiệp ước Élysée.
Thành lập một chính quyền Việt Nam.
Trong khối Liên Hiệp Phát.
Đứng đầu là Bảo Đại.
Thực ra đó chỉ là một tờ giấy vô giá trị.
Và ý nghĩa chính xác.
Của khái niệm thống nhất và độc lập.
Mà người Pháp đã trao lại cho Việt Nam.
Chỉ là mơ hồ, giả hiệu.
tháng bốn năm một nghìn chín trăm bốn mươi chín
Một lần nữa Bảo Đại.
Về nước để tham chính.
Nhưng đó là thất bại cuối cùng.
Của vị cựu.
Hoàng Triều Nguyễn.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tạo ra bước ngoặt trên bàn cờ chính trị.
Hiệp định Geneva được ký kết.
Pháp phải rút khỏi Đông Dương.
Việt Nam tạm chia đôi.
Lấy ranh giới là vĩ tuyến 17.
Ngày 26 tháng 10 năm 1955.
Quốc trưởng Bảo Đại.
Bị Ngô Đình Diệm phế truất.
Một năm sau, ông sang Pháp sống lưu vong.
Để quên đi sự tàn lụi của một triều đại.
Và quãng đời hoạt động chính trị đầy biến cố.
Bảo Đại về sống ở Cannes.
Rồi sau đó giam mình tại vùng Alsace.
Miền đông nước Pháp.
Không còn tiền tài trợ của chính phủ Pháp.
Bảo Đại phải bán dần tài sản của mình.
Để sinh sống.
Nam Phương Hoàng hậu qua đời.
Ở Chabrignac trong hiu quạnh.
Cựu Hoàng Bảo Đại sống trong đơn côi.
Không kẻ hầu người hạ.
Và thầm lặng.
ông qua đời ngày ba mươi một tháng bảy năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Tại quân y viện Val de Grace.
Ở tuổi 80.

ở tuổi tám mươi bốn